Chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn đang theo dõi chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân.
Chương trình hôm nay sau mục điểm đơn thư là mục bạn hỏi luật sư trả lời và mục ống kính công dân.
Mọi thông tin của quý vị khán giả xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư Truyền hình Nhân dân, số 71 phố Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc thông tin nóng qua số điện thoại 024 3756 756, 0946 401 661, email hộpthunhandantv@gmail.com.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân đã nhận được 21 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Đặng Văn Tần ở Hải Dương, Nguyễn Thị Bộ, Nguyễn Sinh Đức, Đào Thị Vang, Lê Hữu Cường ở Hà Nội, Trần Minh Dẫn ở Sóc Trăng có đơn thư về lĩnh vực nội chính.
Khán giả Phạm Quốc Bản, Lê Bá Tiếp, Lê Ngọc Bích, Nguyễn Anh Sơn, Vũ Văn Nam ở Hà Nội, Trần Thị Ngoan ở Nam Định, Lê Văn Tuyến ở Hưng Yên, Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Xây dựng Giao thông 1 có đơn thư về lĩnh vực đất đai xây dựng.
Khán giả Lương Thị Phú ở Lào Cai, Vũ Văn Chiến ở Vĩnh Phúc, Bùi Quang Ánh ở Kon Tum, nhân dân xã Nghiêm Xuyên, Thường Tín, Hà Nội, người dân xã Đắc Ơ, Bù Gia Mập, Bình Phước có đơn thư về lĩnh vực an sinh xã hội.
Trong tuần đã có 6 công văn trả lời của các cơ quan là Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng và Kỹ thuật 29, Tổng công ty 319 Bộ Quốc phòng, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, Huyện ủy Di Linh tỉnh Lâm Đồng, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình. Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình.
Khán giả Bùi Thị Quỳnh ở Thái Bình hỏi.
Chồng tôi là ngư dân, 7 năm trước chồng tôi ra biển đánh cá và không trở về. Tôi đã thông báo tìm chồng nhưng chồng tôi vẫn không trở về. Sau đó tôi có tiến hành thủ tục để tòa án tuyên bố chồng tôi đã chết. Hiện nay gia đình nhà chồng tôi đòi chia tài sản của chồng. Xin hỏi luật sư, trường hợp của tôi phải giải quyết như thế nào? Xin cảm ơn.
Thứ nhất là để giải quyết cái tài sản của vợ chồng trong cái trường hợp là một bên chết hoặc là bị tòa án tuyên bố là đã chết.
Theo quy định tại điều 66 của Luật Hôn nhân và Gia đình năm 2014 thì khi chồng chị là bị tòa án tuyên bố là đã chết thì chị có quyền quản lý cái tài sản chung của vợ chồng hoặc là cái tài sản mà của chồng chị để lại.
Ở đó là di chúc là có chỉ định người khác quản lý hoặc những người thừa kế mà thỏa thuận được người quản lý.
Nếu gia đình nhà nội, nhà chị mà yêu cầu.
Chia di sản thì cái khối tài sản chung của vợ chồng chị sẽ được chia đôi, và nếu như trước đó anh nhà chị là không có thỏa thuận khác.
Còn trường hợp thứ hai là về vấn đề di sản của chồng chị sẽ được chia ra thành hai trường hợp.
Đối với trường hợp thứ nhất là nếu chồng chị chết mà để lại di chúc thì trường hợp tài sản chung của vợ chồng chị đã được chia đôi hoặc là theo thỏa thuận trước đó của anh chị.
Thì cái số tài sản thuộc về anh sẽ được chia theo di chúc.
Kể cả trường hợp trong di chúc chị không được hưởng thừa kế thì chị vẫn được chia di sản theo quy định tại điều 644 Bộ luật Dân sự năm 2015 quy định về người thừa kế không phụ thuộc vào nội dung của bản di chúc.
Quy định là những người sau vẫn được hưởng di sản bằng 2/3 suất của một người thừa kế theo quy định của pháp luật.
Nếu di sản được chia theo pháp luật.
Trong trường hợp họ không được người lập di chúc cho hưởng di sản hoặc là chỉ cho hưởng một phần di sản ít hơn 2/3 của suất đó.
Trừ trường hợp họ là những người từ chối nhận di sản theo quy định tại điều 620 hoặc họ là những người không có quyền được hưởng di sản theo quy định tại khoản 1 của điều 621 của Bộ luật Dân sự 2015.
Đó là con chưa thành niên, cha mẹ vợ chồng.
Rồi con đã thành niên mà không có khả năng lao động.
Còn trường hợp thứ hai là nếu như chồng chị chết mà không có di chúc thì khi chồng chị mất đi mà không để lại cái di chúc thì cái di sản của chồng chị sẽ được chia theo quy định của pháp luật.
Những người thuộc hàng thừa kế thứ nhất theo quy định tại điểm A khoản 1 của điều 651 Bộ luật Dân sự năm 2015 thì sẽ được hưởng di sản.
Đó là vợ.
Chồng, cha đẻ, mẹ đẻ, cha nuôi, mẹ nuôi, con đẻ, con nuôi của người chết.
Như vậy, chị cũng sẽ được hưởng một phần di sản của chồng chị dù đã thực hiện chia đôi cái di sản của vợ chồng.
Vâng, thưa luật sư.
Khán giả Bùi Thái Hòa ở Ninh Thuận hỏi.
Con dâu tôi lấy con trai tôi cách đây 8 năm nhưng cuộc sống chưa được yên ấm thì con trai tôi qua đời.
Hai vợ chồng nó chưa có con.
Tôi đã khuyên nhủ nhiều lần nhưng con tôi không chịu đi bước nữa.
Thời gian vừa qua, con dâu tôi có xin phép gia đình.
Nhận cháu Huy ở trung tâm trẻ mồ côi làm con nuôi.
Thủ tục nhận con nuôi chưa được hoàn thành thì con dâu tôi tai nạn đột ngột qua đời.
Tuy nhiên, chúng tôi vẫn muốn tiếp tục hoàn thành thủ tục nhận nuôi cháu và sẽ chăm sóc cháu như cháu nội của mình.
Vậy xin hỏi nguyện vọng của chúng tôi có được Ủy ban nhân dân phường chấp thuận hay không?
Trong trường hợp của bác Hòa, Ủy ban nhân dân phường sẽ đình chỉ thụ lý cái việc nhận nuôi con nuôi.
Và sẽ giải thích rõ cho bác về cái mục đích của cái việc nhận nuôi con nuôi.
Đã không đảm bảo nên không thể xác lập cái quan hệ nuôi con nuôi.
Theo quy định tại điều 2 của Luật nuôi con nuôi năm 2010 về mục đích nuôi con nuôi.
Thì việc nuôi con nuôi nhằm xác lập quan hệ cha mẹ con lâu dài, bền vững.
Vì lợi ích tốt nhất của người được nhận làm con nuôi.
Đảm bảo cho con nuôi được nuôi dưỡng, chăm sóc và giáo dục trong.
Một cái môi trường của một gia đình bình thường.
Và trong trường hợp này thì con dâu bác là người nhận nuôi cháu Huy đã qua đời.
Nếu Ủy ban nhân phường chấp nhận để mà thụ lý và tiếp tục xác nhận cái việc chấp nhận nuôi con nuôi.
Thì sẽ vi phạm cái quy định tại điểm C khoản 1 điều 14 của luật nuôi con nuôi năm 2010.
Vì con dâu bác đã mất nên không thể đảm bảo cái điều kiện về sức khỏe.
Kinh tế, chỗ ở cũng như là đảm bảo cái việc chăm sóc, nuôi dưỡng, giáo dục người con nuôi.
Như vậy thì với nguyện vọng của gia đình bác sẽ không được chấp nhận.
Cũng bởi lẽ bác là người đã có tuổi và việc chăm sóc trẻ nhỏ đó là một cái khó khăn.
Và sẽ không đảm bảo được về vấn đề nuôi dưỡng, giáo dục và chăm sóc cháu bé được lâu dài.
Và ảnh hưởng tới sự phát triển của cháu bé.
Vâng, xin cảm ơn luật sư đã trả lời.
Băn khoăn thắc mắc của khán giả truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Hộp thư Truyền hình Nhân dân nhận được clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây là nội dung chi tiết. Tuần qua.